Thưa quý vị, cũng trong ngày hôm qua 30 tháng 7, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lập hồ sơ xử lý Nguyễn Thành Nghĩa, 22 tuổi, trú tại quận 11 và Lê Quốc Việt, 21 tuổi, trú tại quận Tân Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm ngày 26 tháng 7, Nguyễn Hoàng Đan kể với Việt và Nghĩa về việc bị va quẹt xe. Sau đó, Nghĩa gọi cho một số thanh niên nữa đi cùng tìm người va quẹt xe với Đan để hỏi chuyện.
Rạng sáng ngày 27 tháng 7, Nghĩa vô tình gặp hai thanh niên đi trên đường và cho rằng đây là người đã va quẹt xe với Đang nên cả nhóm xông vào đánh, mặc dù Đang đã thông báo là nhầm người.
Phát hiện sự việc, tổ tuần tra công an phường Tân Quý, quận Tân Phú đã mời nhóm thanh niên liên quan về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, Nghĩa vẫn tiếp tục gọi thêm người mang tuyếp sắt, gậy gộc đến tấn công gây thương tích cho các thành viên trong tổ tuần tra. Sau đó cả nhóm bị bắt giữ.
Hành vi của các đối tượng thể hiện bản chất côn đồ, coi thường pháp luật, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, cần phải bị xử lý nghiêm minh.